Tại thành phố Cần Thơ, cùng với người dân trên cả nước, người dân địa phương cũng đã có nhiều hoạt động để cổ vũ cho đội tuyển của nước nhà.
Vì vậy, việc bảo đảm an ninh an toàn cho người dân đang được các lực lượng chức năng đặt lên hàng đầu.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ và các địa phương, đơn vị đã triển khai ngay một số nhiệm vụ nhằm bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho người dân.
Cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam.
Đặc biệt chú trọng việc tăng cường lực lượng, phương tiện, tổ chức hướng dẫn, phân luồng, điều tiết, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Tuyệt đối không để xảy ra đua xe trái phép, nhất là tại các khu vực công cộng, trung tâm các thành phố lớn, các tuyến đường trọng điểm.
Chủ động phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, giải tán đám đông.